Và các bạn đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị các bạn, liên quan đến vụ nam thanh niên ngang nhiên bắt vợ tại Mèo Vạc, Hà Giang.
Gây phẫn nộ trong dư luận những ngày qua.
Mới đây, ông Vương Duy Bảo, cháu nội vua Hơ Mông Vương Chí Sình.
Nguyên Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch.
Đã có những chia sẻ thẳng thắn rằng ông hết sức tức giận và buồn.
Khi theo dõi vụ việc.
Ông cho biết người Hơ Mông không có tục bắt vợ, dân tộc này chỉ có tục kéo dâu.
Mang nhiều ý nghĩa tốt đẹp nhân văn.
Ông Vương Duy Bảo, cháu nội vua mèo Vương Chí Sình, nguyên Cục trưởng Cục Văn hóa.
Cơ sở thuộc Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết, ông rất buồn và có phần tức giận.
Khi nhiều người hiểu sai về một phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc Hờ Mông.
Ông Bảo nói, tôi khẳng định dân tộc Hờ Mông không có bắt vợ.
Chúng tôi chỉ có tục kéo dâu mang ý nghĩa nhân văn tốt đẹp.
Ông Bảo phân tích với Dân tộc Kinh, khi một đôi nam nữ muốn trở thành vợ chồng.
Sẽ cần các thủ tục như ăn hỏi, dạm ngõ, ra mắt, kết hôn.
Thì dân tộc Hờ Mông cũng có những thủ tục gần giống như vậy.
Tuy nhiên, do điều kiện kinh tế khó khăn, nhiều gia đình không thực hiện được đủ.
Các bước trên nên người dân nghĩ ra tục kéo dâu để rút ngắn các thủ tục.
Tiết kiệm chi phí và tục này được xã hội người Hờ Mông đồng tình công nhận.
Giải thích về phong tục tập quán này, ông Bảo cho biết, điều kiện tiên quyết.
Là đôi nam nữ phải yêu nhau và mong muốn trở thành vợ chồng.
Ông Bảo cho biết, để kéo dâu, đôi nam nữ sẽ hẹn nhau ở một địa điểm.
Người con trai sẽ rủ thêm một vài người bạn để cùng đưa cô gái về nhà làm vợ.
Trong khi đưa về, cô gái sẽ được kéo nên dân tộc Hờ Mông gọi là tục kéo dâu.
Theo ông Bảo, trong khi người con trai kéo dâu về, bố mẹ chàng trai ở nhà.
Sẽ chuẩn bị một con gà trống.
Coi là gà thần canh cửa trừ tà của người Hờ Mông để làm phép đón dâu.
Trước khi chính thức nên duyên, nhà trai sẽ phải làm mâm cơm cúng.
Báo với tổ tiên về việc cô gái sẽ làm dâu gia đình.
Khi xong những thủ tục này, nhà trai sẽ sang nhà cô gái để thông báo rằng.
Con gái họ đã thành dâu của gia đình.
Nhắc đến vụ việc ở huyện Mèo Vạc, ông Bảo cho biết.
Hành động của nam thanh niên là không thể chấp nhận.
Cậu ta có thể không hiểu về phong tục tập quán.
Có thể hiểu nhưng cố tình làm sai biến tướng.
Và điều này đã bôi nhọ xúc phạm đến dân tộc Hờ Mông.
Ông Bạo cũng nhấn mạnh, việc thời gian qua.
Nhiều người cố tình hiểu sai về tục kéo dâu.
Lợi dụng phong tục tốt đẹp này để làm bậy.
Nguyên Cục trưởng Cục Văn hóa Cơ sở đề nghị các cơ quan chức năng.
Khẩn trương tuyên truyền đính chính về bản chất tốt đẹp của tục kéo dâu.
Ông Bảo cho biết thêm, trong phong tục.
Cái đẹp được gọi là phong tục tốt đẹp.
Còn cái xấu thì gọi là hủ tục.
Khi người dân và chính quyền coi bắt vợ vốn bị hiểu sai từ tục kéo dâu là hủ tục.
Thì không khác gì thừa nhận phong tục của người Hờ Mông là xấu.
Bên cạnh đó, cháu nội vua mèo cũng đề nghị các cơ quan chức năng.
Phải có chế tài xử lý nghiêm khắc đối với những người lợi dụng phong tục tập quán.
Cố tình làm sai vì mục đích cá nhân.
Liên quan đến vấn đề này, bà Triệu Thị Tình.
Phó Giám đốc Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang cho biết.
Qua xác minh bước đầu, vụ việc bắt nguồn từ sự thiếu hiểu biết.
Hành động bộc phát của nam thanh niên.
Bà Tình chia sẻ, người Hờ Mông có một tục rất độc đáo, ý nghĩa là kéo vợ.
Đây là một phong tục tập quán tốt đẹp của dân tộc này.
Tuy nhiên, nhiều người không hiểu rõ về phong tục dẫn đến biến tướng.
Và trở thành bắt vợ với những hành động sai bản chất, vi phạm pháp luật.
Theo vị lãnh đạo Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang.
Chính quyền địa phương thời gian qua rất tích cực tuyên truyền nhắc nhở người dân.
Duy trì những phong tục tập quán tốt đẹp nhưng cũng bài trừ hủ tục.
Bà Tình nói, phong tục truyền thống dân tộc ý nghĩa tốt đẹp.
Thì phải duy trì lan tỏa những hủ tục lạc hậu như tảo hôn bắt vợ thì phải bài trừ.
Bà phó giám đốc sở cho biết, dù chính quyền thường xuyên tuyên truyền.
Nhưng tại một vài địa bàn vẫn xảy ra tình trạng bắt vợ với tính chất tự phát.
Ngay sau đó, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Hà Giang sẽ có văn bản.
Đề nghị các địa phương thực hiện nghiêm việc cưới, tang và luật hôn nhân gia đình. Quý vị và các bạn thân mến, sự việc bắt vợ tại Mèo Vạc, Hà Giang vẫn đang thu hút sự quan tâm của đông đảo dư luận. Đương nhiên, đây không phải là trường hợp đầu tiên và duy nhất. Tại các bản vùng cao, nhiều cô gái không chấp nhận tình yêu của chàng trai nhưng vẫn bị bắt về một cách thô bạo, cưỡng ép, trở thành vợ người khác. Thậm chí nhiều thiếu nữ.
Điều này đang biến chứng phong tục đẹp đẽ trở thành vấn nạn đáng lên án.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Người Mông khi con trai đến tuổi kết hôn, có người yêu và muốn kết hôn.
Thì cha mẹ chuẩn bị một số sính lễ như một cái ô vải đen ở giữa có buộc khăn.
Một đôi gà luộc chín và một vài lít rượu ngô để mang đến nhà gái làm lễ dạm hỏi.
Đồng thời, mời một chú ruột có uy tín làm chủ hôn và một chàng rể trong gia đình làm phù rể.
Cùng đến nhà người yêu của con trai hỏi vợ.
Thông thường phải đến nhà gái ít nhất từ hai lần trở lên.
Thì cha mẹ mới đồng ý gả con gái cho chàng trai làm vợ.
Đó là trường hợp môn đăng hộ đối.
Rất nhiều trường hợp, nhà gái cương quyết từ chối mối hôn sự của con gái.
Chỉ vì có mâu thuẫn giữa hai gia đình hoặc không ưa nhà trai.
Khi nhà gái từ chối nhưng đôi trẻ sống chết có nhau.
Thì nhà trai chọn ngày lành đón con dâu, con trai sẽ hẹn với người yêu.
Đợi nửa đêm cha mẹ ngủ say và cô gái lén mở cửa theo chàng trai về nhà làm vợ chồng.
Về phía nhà trai, bắt một con gà mái.
Và mời một phụ nữ đang có chồng trong họ có cuộc sống hôn nhân hạnh phúc đến nhà chờ.
Khi con trai dẫn người yêu về gọi cửa.
Thì người phụ nữ ra mở cửa và cầm gà đưa qua đầu hai đứa trẻ.
Rồi quét sau lưng, hàm ý xua đuổi những điều xui xẻo.
Sau đó chàng trai dẫn người yêu vào buồng đã chuẩn bị từ trước.
Đợi trời sáng, cha mẹ cử người đến nhà gái.
Thông báo là con trai đã bắt con gái họ về làm vợ và không phải đi tìm.
Về phía người con gái không được ra khỏi nhà trong 3 ngày.
Đề phòng cha mẹ đến đánh, bắt quay về.
Đến ngày thứ ba, nhà trai chuẩn bị sính lễ.
Mời người đã được cử đến nhà gái thông báo làm chủ hôn.
Một phù rể cùng đôi vợ chồng trẻ đến nhà gái thỉnh tội và tiến hành lễ ăn hỏi.
Chính vì vậy, tục bắt vợ của người Mông xuất phát từ việc cha mẹ cấm đoán.
Ngăn cản con gái kết hôn với người mình yêu.
Ban đầu tục bắt vợ không phổ biến, chỉ những trường hợp cha mẹ cô gái ngăn cấm.
Nhưng do việc tổ chức đến nhà gái dạm hỏi gây tốn kém tiền của.
Lãng phí thời gian và phiền hà nên các cặp đôi thường lựa chọn hình thức bắt vợ.
Thực chất tục bắt vợ của người Mông là hai bên nam nữ đều đủ tuổi kết hôn.
Không vi phạm điều cấm của pháp luật và trước khi cô gái cùng người yêu về nhà làm vợ.
Chồng đều xin ý kiến của cha mẹ đồng ý và sau đó thực hiện các nghi lễ cưới hỏi.
Với sự tiện lợi của hình thức bắt vợ trong cuộc sống nương rẫy.
Bán mặt cho đất bán lưng cho trời đã được cộng đồng người Mông chấp nhận qua nhiều thế hệ.
Rồi trở thành nét đặc trưng riêng.
Thế nhưng, hiện nay trên thực tế có không ít cha mẹ dung túng cho con trai lợi dụng tục bắt vợ.
Để bắt ép người con gái mình thích về làm vợ.
Hậu quả là cô gái đó phải sống phần đời còn lại với nỗi đau tột cùng.
Về cả thể xác lẫn tinh thần.
Nhà nghiên cứu văn hóa Trần Hữu Sơn, Phó Chủ tịch Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam khẳng định.
Truyền thống của người Mông dùng từ kéo vợ chứ không phải là bắt vợ.
Nhằm tránh tình trạng thách cưới và cưỡng ép hôn nhân.
Trước đây, người Mông thách cưới cao khiến cho nhiều thanh niên nghèo không thể lấy được vợ.
Việc kéo vợ thường có sự thỏa thuận trước, diễn ra giữa hai người yêu nhau.
Khi đã được kéo về nhà, họ sẽ sắp xếp cho chị hoặc em gái chú rể làm bạn với cô dâu.
Để quen dần cuộc sống nhà chồng, rồi sau đó mới tổ chức cưới xin.
Chứ không phải là bắt ép về rồi muốn làm gì thì làm.
Như vậy, về bản chất, kéo vợ là tục lệ truyền thống mang giá trị nhân văn.
Nhưng theo thời gian, tục cướp vợ xuất hiện nhiều biến tướng, có yếu tố.
Cấu thành tội phạm.
Nhiều cô gái không chấp nhận tình yêu của chàng trai nhưng vẫn bị bắt về một cách thô bạo.
Cưỡng ép trở thành vợ người khác.
Chưa kể tới cướp vợ còn là một biến tướng của tảo hôn.
Khi mà có những cô gái bị cướp về nhà chồng còn chưa đủ tuổi vị thành niên.
Những trường hợp cưỡng ép này đa phần chấp nhận hiện thực.
Nhưng cũng có những trường hợp cô gái không chịu được uất ức mà lựa chọn ăn lá ngón để tự tử.
Việc lợi dụng làm biến tướng phong tục trong xã hội hiện.

Đã làm tổn thương nghiêm trọng đến nhân phẩm, quyền và khát vọng của các bé gái.
Trong vấn đề bình đẳng nam nữ, trong đó có bình đẳng hôn nhân.
Góp phần gia tăng nạn tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Nhiều trẻ em đang độ tuổi đến trường phải từ bỏ tương lai.
Chưa dừng lại ở đó, ngày nay phong tục này còn bị lợi dụng để nhiều đối tượng thực hiện ý đồ xấu.
Như giao cấu hay nhiều trường hợp dính líu tới cả nạn buôn bán người ở biên giới.
Nhiều đối tượng đã mượn phong tục bắt vợ với lời nói ngon ngọt.
Khiến cho những cô gái trẻ nhẹ dạ cả tin, mắc bẫy, rồi sau đó thực hiện các hành vi quan hệ tình dục.
Thậm chí, nhiều bé gái còn chưa đến 16 tuổi và hệ quả là những đứa trẻ chưa kịp lớn đã phải làm cha làm mẹ.
Tục bắt vợ đang thay vào đó là những cuộc tình chớp nhoáng và kết cục đau lòng.
Vẫn là những cô gái đang tuổi ăn tuổi lớn phải làm mẹ.
Nhiều thiếu nữ mới chỉ 15, 16 tuổi đã phải làm mẹ.
Nhưng cuộc sống hôn nhân của những đôi vợ chồng cũng chưa hết tuổi trẻ.
Còn nảy sinh ra rất nhiều vấn đề.
Những người được gọi là chồng cũng không hơn tuổi là bao.
Cũng đang tuổi chơi nên chẳng chăm lo gì cho gia đình.
Suốt ngày ham chơi theo bạn bè, nửa đêm say túy lúy mới mò về nhà.
Trách nhiệm làm vợ làm mẹ đè nặng lên đôi vai tong teo của những cô bé mới 13, 14 tuổi.
Chính vì vậy, nhiều người đã không thể chịu đựng được cuộc hôn nhân ép buộc.
Rời bỏ nhà chồng, ôm những đứa con còn đỏ hỏn về nhà mẹ đẻ.
Hoặc nhiều trường hợp bị lợi dụng cưỡng ép quan hệ tình dục.
Dẫn đến mang thai.
Nhưng vì trình độ dân trí còn hạn chế, đến khi biết chuyện thì đã quá muộn.
Họ chỉ có thể trở thành mẹ đơn thân, một mình nuôi con trong sự hắt hủi của người đời vì chữa hoang.
Hiện nay, dù ở một số vùng đã đỡ hơn, song tục lệ này vẫn còn tồn tại.
Khả năng phản kháng của các em gái, thiếu nữ hầu hết là yếu ớt, còn non, chính quyền rất khó xử lý.
Quý vị và các bạn thân mến, hy vọng rằng sau vụ việc lần này,
Các cơ quan chức năng sẽ có những biện pháp.
Hiệu quả để bảo tồn được những nét đẹp văn hóa vốn có của các dân tộc.
Đồng thời không để nó biến tướng trở thành vấn nạn của xã hội.
Đẩy những thiếu nữ mới lớn xuống vực sâu đau khổ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.